Ngài Umeda Kunio, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam tới chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam. Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong những năm qua, ngài đại sứ đã trở thành cầu nối tin cậy, góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam-Nhật Bản.
Vì hòa bình, phồn vinh ở châu Á và hợp tác giữa Bộ Công an Quốc gia Nhật Bản, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản nói riêng.
Hai bên đã triển khai thành công nhiều nội dung trong việc chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm công tác.
Hợp tác trong lĩnh vực khoa học kỹ thuật nghiệp vụ, phục vụ công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho các cơ quan doanh nghiệp và công dân nước này ở nước kia.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng trở về ngày Umeda Kunio sẽ tiếp tục quan hệ hợp tác hữu nghị tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và thế giới.
Liên quan tới dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng.
Với quyết tâm cao, trình độ khoa học công nghệ tiên tiến của Nhật Bản cùng với sự hỗ trợ từ các tổ chức quốc tế, Nhật Bản sẽ sớm khống chế được dịch bệnh.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Chính phủ Việt Nam nói chung, Bộ Công an Việt Nam nói riêng sẵn sàng hỗ trợ tích cực trong việc chia sẻ kinh nghiệm.
Giúp đỡ Nhật Bản trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Umeda Kunio tin tưởng.
Những năm tiếp theo, mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản và Bộ Công an Việt Nam tiếp tục gặt hái nhiều kết quả hơn nữa.
Trên lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm.
Ngài đại sứ khẳng định thời gian tới, dù ở bất kỳ cương vị nào cũng tiếp tục là cầu nối, góp phần củng cố mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Nhật Bản nói riêng.
Thông tin từ Sở Y tế Đà Nẵng vào cuối giờ chiều nay cho biết, 5 trường hợp mắc gồm cả ca mắc thứ 122 mới được phát hiện.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng có sức khỏe ổn định và đang được theo dõi chặt chẽ.
Hiện ngành y tế thành phố đang cách ly và theo dõi 129 trường hợp nghi ngờ nhiễm bệnh tại các bệnh viện.
Ngoài ra, hiện các khu cách ly tập trung đang theo dõi sức khỏe của gần 900 trường hợp và hơn 260 trường hợp.
Đang được cách ly theo dõi.
Tại nhà, cơ sở lưu trú. Cũng trong Nẵng, CDC Đà Nẵng đã có kết quả xét nghiệm thêm 276 trường hợp.
Và tất cả đều âm tính với SARS-CoV-2.
Như vậy đến nay Đà Nẵng đã có 1.428 mẫu xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Cũng trong ngày hôm nay, Sở Y tế Đà Nẵng cho biết Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng đã được Bộ Y tế đồng ý.
Cho phép công bố kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Quyết định này sẽ cho phép địa phương chủ động hơn.
Khi nhanh chóng xác định được người có bệnh.
Còn tại Hà Nội, trước tình trạng người nhà hàng dài để gửi đồ tế cho người cách ly.
Vào chiều ngày hôm nay tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội.
Chủ tịch thành phố đã khuyến cáo không nên gửi đồ vào cho người nhà cách ly.
Bởi đây cũng là một nguồn lây lan khó kiểm soát được.
Cuộc họp Sở Y tế Hà Nội cho biết trong những ngày qua.
Số ca dương tính với covid 19 tại Hà Nội đang tăng theo xu hướng chung.
Của cả nước. Tuy nhiên, các ca mắc chủ yếu là các ca xâm nhập từ các nước khác về.
Cụ thể, có 29 trường hợp đi từ vùng dịch về.
Hai trường hợp là nhân viên y tế Bệnh viện Bạch Mai.
5 trường hợp lây qua tiếp xúc gần.
Một trường hợp là bác sĩ khoa cấp cứu.
Bộ Tư lệnh Thủ đô cũng cho biết thành phố đã bố trí thêm.
Quy mô 12 chỗ ở.
Khu nhà ở cho các học sinh sinh viên Pháp Vân, Tứ Hiệp.
Khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2, trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội.
Trường trung cấp nghề số 18, khu ký túc. Tiếp 20.000 công dân trên địa.
năm thời liêm tổng số được mười hai bảy trăm năm mươi

Tứ Hiệp, của Hoàng Mai và của Nam Từ Liêm thì tổng số được 12.750 và các cái đơn.
Vị quân đội chúng tôi có thêm và theo cái kế hoạch của bộ 4.544 giường thì 2 thì tổng số được 21.
Khi tiếp nhận thì được 21.000 công dân.
Công an thành phố cũng cho biết để đảm bảo an toàn và phòng chống dịch covid mười chín.
Công an thành phố đã thông báo đến người nhà can.
Phạm và dừng việc thăm gặp tại các trại tạm giam.
Cũng như đề xuất Bộ Công an tạm dừng chuyển phạm nhân giữa các trại.
Trừ trường hợp đặc biệt cần thiết.
Trong công tác giam cải tạo phạm nhân thì công an thành phố đã chỉ đạo với các đơn vị thông báo.
Với các người nhà can phạm phạm nhân về việc dừng thăm gặp để hạn chế tiếp xúc.
Và hạn chế cái lây lan dịch bệnh.
chúng tôi cũng đề xuất bộ công an thành phố để đảm bảo an toàn và phòng chống dịch covid mười chín
Giữa các trại tạm giam và điều chuyển phạm nhân từ trại tạm giam vào các trại thi hành án.
Trừ trường hợp là bắt buộc theo yêu cầu quy định của pháp luật.
Thế và chúng tôi cũng soát nguồn thực phẩm.

Cũng tại cuộc họp, Chủ tịch thành phố tiếp tục khuyến cáo người dân từ nay đến ngày 5 tháng 4.
Nếu không có việc cần thiết thì không nên ra ngoài đường.
Sử dụng hệ thống trực tuyến để làm việc, mua bán online.
Giảm đáng kể các cuộc họp không cần thiết.
Trụ sở làm việc phải tổ chức đo thân nhiệt, khử khuẩn.
Trung tâm cần tổ chức phòng ngừa cho khách và nhân viên khử khuẩn.
Đặc biệt, thân nhân các trường hợp đang cách ly yên tâm là đang được thành phố phục vụ tốt, cung cấp đầy đủ.
Đề nghị thân nhân các gia đình có thân nhân mà liên quan đến đi hiện nay đang cách ly tập trung để phòng ngừa.
Tại các trung tâm của thành phố.
Thì yên tâm là hiện nay đang được chúng ta phục vụ rất tốt.
Và không phải lo lắng là lên để gửi các đồ đạc hay là liên quan đến đồ ăn cho các người này.
Mà hiện nay đã được chúng ta cung cấp rất là đầy đủ rồi.
Cho nên tôi đề nghị là thân nhân các gia đình không quá lo lắng và không nên đi để gửi các cái đồ ăn hoặc là các.
Bởi vì những cái đồ ăn mà liên quan đến chúng ta mua mà không cẩn thận mà chúng ta đưa vào.
Mà nó lại dính một cái không khử khuẩn được với cái bề ngoài của các đồ vật này.
Thì mà đi vào các trung tâm tập trung này thì cũng rất là nguy hiểm.
Cho nên là chúng tôi đề nghị.
Là chúng ta không tổ chức cái việc này.
Và tự các gia đình là không nên đi lên gửi những cái này.
Thế và đề nghị các đơn vị quản lý chúng ta cũng không nhận liên quan đến các cái quà này.
Đặc biệt tại cuộc họp.
Ban chỉ đạo thành phố cũng lưu ý các bệnh viện đang tổ chức cách ly.
Phải đảm bảo yêu cầu của Bộ Y tế và nêu rõ.
Ở bệnh viện phải thiết lập 3 vòng.
Vòng 1, vòng 2 là y tá, bác sĩ, người phục vụ.
Vòng 3 chỉ thực hiện tiếp tế cho vòng 2.
Những người làm nhiệm vụ phải có khu cách ly riêng ở tập trung, không được về.
Để phòng tối đa việc lây nhiễm.
Chiều nay, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Phước cho biết.
Trước khi cửa khẩu biên giới tạm thời ngừng hoạt động.
Đã có 239 người về từ Campuchia được ngành y tế tổ chức cách ly theo đúng quy định.
Cụ thể, 115 người được cách ly tại các cơ sở trên địa bàn huyện Lộc Ninh.
Bảy người cách ly tại huyện Đồng Phú.
hai mươi sáu người tại huyện biên giới bù đốc
Và Chỉ huy quân sự tỉnh Bình Phước.
Riêng trong 2 ngày 22 và 23 tháng 3.
Trên địa bàn tỉnh Bình Phước không có trường hợp nào về từ quốc gia khác được cách ly tập trung.
Theo ghi nhận tại huyện biên giới Bù Đốp.
Dân hay buôn bán tại khu vực biên giới Campuchia.
Đã được cơ quan chức năng thông báo hạn chế qua lại cửa khẩu từ nhiều ngày nay.
Và người dân đã chấp hành.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an là nơi tập trung rất nhiều can phạm nhân.
Trong tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì nguy cơ lây nhiễm là rất cao.
Chính vì vậy, cùng với lực lượng công an cả nước.
Công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã tăng cường triển khai các biện pháp.
Nhằm ngăn ngừa không cho dịch bệnh xâm nhập vào các cơ sở giam giữ.
Ghi nhận tại trại tạm giam Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phun tiêu độc khử trùng xe.
Kiểm tra thân nhiệt can phạm.
Yêu cầu đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn.
So với trước đây, quy trình tiếp nhận can phạm tại trại tạm giam công an tỉnh Khánh Hòa.
Hiện nay có thêm những công đoạn mới.
Các bước này hiện đang được đơn vị thực hiện một cách nghiêm túc.
Nhằm phòng chống dịch COVID-19 lây lan trong khu vực trại.
Đối với phạm nhân.
Khi vào trại thì đơn vị đã triển khai các biện pháp về y tế.
Trong vòng 14 ngày, nếu mà thân nhiệt mà có cái biểu hiện mà có biểu hiện liên quan đến cái vấn đề dịch bệnh thì báo cáo về ban chỉ đạo phòng dịch của công an tỉnh. Trại tạm giam Công an tỉnh Khánh Hòa hiện đang giam giữ hàng trăm can phạm nhân.
Để đảm bảo an toàn trong khu.
Vực trại, đơn vị đã thực hiện nghiêm việc ngưng cho thăm nuôi phạm nhân.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an, để ngăn chặn nguồn lây nhiễm dịch bệnh.
Đơn vị thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền, phổ biến thông tin về tình hình dịch COVID-19.
Đồng thời, hướng dẫn can phạm nhân cách đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn đúng cách.
Công tác xịt khử trùng buồng giam, tổ chức khám sức khỏe định kỳ cho các can phạm nhân.
Cũng được đơn vị tăng cường thực hiện.
Ở đơn vị thì nếu mà tình hình dịch bệnh xảy ra thì sẽ ảnh hưởng tới cái công tác giam giữ.
Tại vì là điều kiện ở môi trường ở trại tạm giam tập trung rất nhiều là can phạm và nói chung là cũng cán bộ chiến sĩ.
Nếu mà bùng phát phát dịch bệnh thì xảy ra thì rất là nguy hiểm.
Làm ảnh hưởng đến tính mạng của cán bộ chiến sĩ và can phạm nhân.
Chúng tôi cũng đã chuẩn bị phương án phòng ngừa nếu phát hiện ra dịch bệnh.
Xảy ra như là chuẩn bị cho các phòng cách ly và thực hiện các quy trình.
để đảm bảo cho công tác phòng chống.
Không chỉ nâng cao ý thức cho các can phạm.
Mỗi cán bộ sĩ trại tạm giam công để bảo vệ mình.
Như kiểm tra thân nhiệt hàng ngày, thường xuyên khẩu trang và rửa tay sát khuẩn.
Giữ vệ sinh sạch sẽ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Những việc làm tuy nhỏ nhưng hết sức quan trọng đã góp phần cùng cả nước.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Mặc dù thời gian qua trên địa bàn tỉnh Hà Nam chưa có trường hợp nào nhiễm covid 19.
Tuy nhiên, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Hà Nam cũng đã tập trung phối hợp.
Với các ngành liên quan, chính quyền cơ sở tăng cường công tác.
Nhất là các doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài.
Với mục tiêu là không để dịch bệnh lây lan vào địa bàn tỉnh.
Hơn 1.000 cán bộ công nhân lao động của doanh nghiệp sản xuất may này.
vẫn làm việc bình thường.
Được sự hướng dẫn của Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Hà Nam.
Những ngày này, doanh nghiệp đã áp dụng biện pháp quyết liệt.
Để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập cơ sở sản xuất.
100% công nhân được tiến hành đo thân nhiệt, cung cấp nước rửa tay diệt khuẩn.
Phát khẩu trang trước khi vào khu vực lao động sản xuất. Đối với các chuyên viên làm việc công ty là người nước ngoài thì chúng tôi đã thực hiện các biện pháp là cách ly 14 ngày làm việc kể từ khi các chuyên quay trở lại công ty làm việc. Đối với cán bộ công nhân viên thực hiện việc kiểm tra đo nhiệt độ vào buổi sáng hàng ngày trước khi cán bộ công nhân viên vào công ty làm việc, tuyên truyền.
Các thông tin về dịch bệnh cũng như các cách phòng tránh để người lao động yên tâm để công ty làm việc. Chúng tôi đã thống kê, rà soát lên danh sách chi tiết số người nước ngoài.
Tại các doanh nghiệp quay trở lại doanh nghiệp làm việc sau Tết Nguyên đán.
Và để hướng dẫn các doanh nghiệp thực hiện nghiêm túc việc kiểm tra sức khỏe.
Cách ly đối với số người nhập cảnh từ Trung Quốc dưới 14 ngày.
Theo thực hiện đúng quy trình theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cũng như là tuyên truyền trong công nhân của công ty.
Thực hiện nghiêm các trình tự, quy trình phòng chống dịch theo hướng dẫn.
Cơ quan chức năng.
Tại các khu công nghiệp lớn trên địa bàn.
Thời gian qua, lực lượng công an đã tăng cường công tác quản lý nhập cảnh.
Quản cư trú, rà soát tất cả các trường hợp người nước ngoài.
Công dân Việt Nam từ vùng dịch đến địa bàn tỉnh.
Đồng thời, tăng cường tuyên truyền cho các cơ quan trong các khu công nghiệp.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo.
Tình hình liên quan đến người nước ngoài.
Các công nhân khi có dấu hiệu nghi ngờ.
Với cơ quan thường trực phòng chống dịch.
Để triển khai các biện pháp y tế cần thiết.
Công ty chúng tôi đã phối hợp với các cơ quan ban ngành địa phương.
Làm tốt công tác cách ly 14 ngày.
Đối với người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Sau khi cách ly 14 ngày mà không có vấn đề gì.
Thì chúng tôi mới cho những người này quay lại nhà máy làm việc.
Chúng tôi đã chủ động có công văn hướng dẫn đề nghị.
Các cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn.
Phối hợp chặt chẽ với đơn vị.
Trong công tác quản lý.
Cư trú hoạt động của người nước ngoài trên địa bàn.
Đồng thời chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ.
Với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Thống nhất cơ chế phối hợp, chia sẻ thông tin.
Về hoạt động cư trú của người nước ngoài trên địa bàn.
Phục vụ cho công tác phòng dịch của các cơ sở y tế.
Với mục tiêu đảm bảo tuyệt đối cho các doanh nghiệp.
Các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh an tâm hoạt động sản xuất.
Lực lượng công an Hà Nam sẽ tiếp tục chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh tại các cơ quan doanh nghiệp.
Đảm bảo các thông tin khai báo chính xác.
Phục vụ công tác phòng chống dịch và công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Hiện trên thế giới đang có tình trạng tìm mua thuốc trị sốt rét.
Trước thông tin Mỹ dùng thuốc điều trị sốt rét chloroquine để chữa trị cho các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Trong khi thế giới vẫn còn đang chưa chứng minh được tính hiệu quả của loại thuốc trị sốt rét trên bệnh nhân COVID-19.
Thì tại Việt Nam, nhiều người dân cũng đã tìm mua dự trữ khiến cho loại thuốc này trở nên khan hiếm.
Và mới đây có trường hợp còn tự ý uống thuốc sốt rét dự phòng COVID-19 dẫn đến ngộ độc phải cấp cứu.
Mới đây, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận một bệnh nhân nam 43 tuổi ở Hà Nội.
Bị ngộ độc do uống 10 viên thuốc sốt rét để phòng ngừa COVID-19.
Trước đó, bệnh nhân này có biểu hiện nôn nhiều, mờ mắt, suy hô hấp, tụt huyết áp, được đưa đi cấp cứu tại một bệnh viện huyện.
Các bác sĩ cho biết, bệnh nhân được chuyển đến bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng thở máy do ngộ độc thuốc điều trị sốt rét chloroquine.
Đây là ca ngộ độc thuốc sốt rét do uống để dự phòng COVID-19 đầu tiên được cơ quan y tế ghi nhận trong mùa dịch này.
Tuy nhiên, trên mạng xã hội vẫn đang có nhiều người đồn đại về tác dụng của thuốc sốt rét với COVID-19.
Trong đó có những hướng dẫn như nếu là nhóm F1, F2, tức là người có tiếp xúc gần với bệnh nhân hoặc tiếp xúc với người tiếp xúc.
Thì có thể uống thuốc này một viên một tuần để dự phòng.
Này là thuốc mà rất nhiều tác dụng phụ.
Một cái tác dụng phụ lớn nhất là có thể gây tử vong do suy tim, suy thận, suy gan.
Thế chính vì thế cho nên là mọi người hết sức đề phòng khi sử dụng cái thuốc này.
Theo quy định của Bộ Y tế, thuốc điều trị sốt rét chloroquine phải bán theo đơn.
Thế nhưng, tại một số nhà thuốc trên địa bàn Hà Nội, thuốc này vẫn được nhập về bán theo nhu cầu của người mua.
Người ta cứ chữ đấy nên là mới rộ lên như thế chứ nhiều người hỏi lắm.
Đấy. Thì cứ để chiều về xong rồi xem thế nào, nếu mà bọn em muốn đăng.

100.

thế giờ chỉ bán ba trăm linh nghìn thôi mà
Lấy hàng được hay không là do công ty người ta chứ không phải do bọn em đâu ạ.
Bây giờ thì bao nhiêu một viên?
Bây giờ em không biết ạ.
Vẫn bán thì là có 500 đồng một viên thôi. Tức là chị có đơn thuốc à?
Còn tại hiệu thuốc này, mặc dù không còn thuốc điều trị sốt rét.
Nhưng người đứng.
Quầy lại tư vấn một loại thuốc kháng sinh khác có thể điều trị được covid.
Bọn chị lâu lắm rồi không bán chloroquine rồi.
Bởi vì cái đấy nó điều trị sốt rét ý, nó không đáp ứng được.
Bây giờ nó đã biến thể.
Gần như là nó sẽ không đáp ứng được.
Khi mà có khả năng mình.
Mình uống ngay lên, mình nghi ngờ mình nhiễm là tức là mình đã có ho và có hiện tượng mũi xanh.
Em uống luôn.
Thì nó không sao cả vì nó đã nhiễm khuẩn.
Tên là gì chị?
Nhóm kháng sinh Levo.
Là bao nhiêu một hộp ạ? Cái đấy là.
15.000 một viên.
Mà bạn chỉ uống 10 viên một lần điều trị thôi.
Hoặc là tối đa của bạn là uống trong vòng 10 ngày.
Trước thông tin sai lệch về thuốc sốt rét chloroquine.
Các bác sĩ cho rằng việc người dân tự ý mua thuốc sốt rét sẽ gây ra tình trạng khan hiếm thuốc.
Nhiều đối tượng lợi dụng đầu cơ tích trữ, nâng giá thuốc.
Vâng, vậy thì chloroquine thực chất là thuốc gì?
Và thuốc này đã được công nhận trong điều trị COVID-19 hay chưa?
Xin mời quý vị cùng lắng nghe ý kiến của các chuyên gia y tế.
Thuốc chloroquine từ trước đến nay vẫn thường được biết đến và sử dụng trong điều trị các bệnh lý sốt rét.
Bệnh viêm khớp dạng thấp, bệnh hệ thống như lupus ban đỏ.
Đối với một số bệnh nhân có các bệnh lý khác đi kèm.
Thầy thuốc buộc phải cân nhắc kỹ lợi ích và nguy cơ sử dụng cho những người có bệnh nền như.
Suy thận, bệnh gan, bệnh máu, bệnh lý thần kinh cơ, bệnh tâm thần, vẩy nến.
Hiện nay chúng ta chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và chưa có vaccine.
Do vậy mà các biện pháp điều trị, các thuốc đều là hỗ trợ để giúp cho người bệnh.
Nâng cao thể trạng và điều trị các triệu chứng cùng với các kỹ thuật.
Mà chúng ta hiện nay đang thực hiện với những bệnh nhân nặng theo nguyên lý của cái điều trị về hồi sức tích cực.
Đối với thuốc thì đều phải có chỉ định của bác sĩ.
Ngay kể cả đối với các cái thuốc mà chúng ta hiện nay như thuốc chloroquine sulfate.
Mà hội đồng chuyên môn mới cho sử dụng ấy, thì cũng phải là theo phác đồ và bác sĩ chỉ định.
Chúng ta không nên mua thuốc dự trữ ở gia đình.
Và những cái thuốc đó đều có những cái chỉ định rất nghiêm của các cái thầy thuốc và của các nhà chuyên môn.
Thuốc điều trị sốt rét chloroquine không có tác dụng ngăn chặn bệnh COVID-19 ngay từ đầu.
Hiện nay Bộ Y tế vẫn đang tiếp tục nghiên cứu.
Người dân không dự trữ gây ra tình trạng thiếu thuốc cho người bệnh cần sử dụng. Có một số bệnh nhân cần phải sử dụng thuốc này để điều trị các cái bệnh mãn tính của họ, ví dụ như là bệnh lupus ban đỏ hoặc là viêm khớp dạng thấp hoặc là sốt rét. Họ sẽ rất là khó để mà kiếm những cái thuốc này trên thị trường, mà đấy là cái mà ảnh hưởng đầu tiên đối với những người mà thực.
Trong thời điểm hiện nay, biện pháp dự phòng COVID-19 tốt nhất là thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế như.
Vệ sinh cá nhân, rửa tay thường xuyên, đeo khẩu trang, hạn chế đến nơi đông người, bổ sung dinh dưỡng, luyện tập thể thao.
Các chuyên gia y tế cũng khuyến cáo người dân không được tự ý mua bất cứ loại thuốc nào để điều trị dự phòng COVID-19.